Hôm qua 23 tháng 12, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa về kết quả đạt được trong năm qua nhân chuyến thăm chúc mừng Giáng sinh năm 2015.
Năm 2016, nhờ sự quan tâm hỗ trợ kịp thời của Trung ương, sự lãnh đạo điều hành có trọng tâm, trọng điểm của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Tình hình kinh tế xã hội tỉnh Thanh Hóa tiếp tục được duy trì ổn định, một số lĩnh vực có tiến bộ so với cùng kỳ năm trước.
Là năm mà Thanh Hóa phát triển về kinh tế tốt nhất trong 10 năm trở lại đây.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân cho rằng Thanh Hóa cần phát huy những lợi thế đặc biệt của mình.
Xây dựng các thương hiệu đặc sản, phát triển du lịch biển.
Bên cạnh đó, chú trọng giải quyết vấn đề nước cho sản xuất, sinh hoạt, giữ gìn phát triển văn hóa cùng những nét đẹp vốn có của mình.